Nhân dịp kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tối nay, ngày 31 tháng 8, tại Nhà hát lớn Hà Nội, Báo Nhân dân phối hợp với khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại Phủ Chủ tịch đã tổ chức chương trình Nửa thế kỷ thực hiện lời thề thiêng liêng với Bác.
Đến dự chương trình có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam. Đồng chí Trần Hồng Hà.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành trung ương và đông đảo nhân dân thủ đô.
Chương trình nhằm ôn lại những lời căn dặn của người trong di chúc, điểm lại kết quả thực hiện năm lời thề thiêng liêng.
Tại lễ truy điệu của Người, của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta trong 50 năm qua.
Đây cũng là dịp để mỗi cán bộ, đảng viên, mỗi tổ chức đảng tự soi dọi lại mình.
Phấn đấu xây dựng Đảng ngày càng trong sạch, vững mạnh, lãnh đạo khối đại đoàn kết toàn dân.
Xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh như di nguyện của người.
Những thông điệp đó sẽ được truyền tải thông qua những thước phim tư liệu, những phóng sự đặc sắc.
Góp phần làm sáng rõ giá trị to lớn của bản di chúc, là ánh sáng soi đường dẫn lối cho cách mạng Việt Nam.
Tiến lên giành thắng lợi trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Đi cùng với đó là chương trình nghệ thuật do các nghệ sĩ của Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam biểu diễn.
Ngợi ca Chủ tịch Hồ Chí Minh, tình cảm của người đối với đất nước, dân tộc và tình cảm của cả dân tộc Việt Nam đối với người.